Tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam đã phối hợp tổ chức hội nghị báo chí toàn quốc.
Tổng kết công tác năm 2018 và triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn mười chín.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đã tới dự và chỉ đạo hội nghị.
Tại hội nghị, nhiều ý kiến đã nghiêm túc đưa ra những phân tích khá sâu sắc về những bất cập, hạn chế, thiếu sót của công tác báo chí năm 2015.
Tập trung vào những vấn đề nổi cộm như biểu hiện báo hóa tạp chí điện tử của một số tổ chức hội, sự cẩu thả trong quy trình tác nghiệp.
Khai thác mạng xã hội tùy tiện, quy định xử phạt chưa đủ tính gian đe.
Cùng với đó, nhiều ý kiến cũng đề cập cảnh báo về những thách thức đặt ra đối với công tác báo chí trong tình hình mới.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Võ Văn Thưởng ghi nhận tinh thần trách nhiệm, cầu thị, tự phê bình và phê bình nghiêm túc của những người làm công tác báo chí.
Đồng thời nhấn mạnh, năm 2019, báo chí cách mạng nước ta phải tiếp tục giữ vững vai trò tiên phong về thông tin.
Tuyên truyền thành tiệu của sự nghiệp đổi mới, sự nỗ lực của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Tăng cường sự thống nhất về tư tưởng hành động của cán bộ đảng viên, niềm tin của các tầng lớp nhân dân.
Liên quan đến vấn đề thông tin báo chí thường đi sau mạng xã hội, đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh.
Nếu chúng ta thực hiện nhất quán phương châm chủ động nhạy bén, các cơ quan nắm thông tin, làm tốt trách nhiệm kịp thời cung cấp thông tin cho báo chí.
Sự phối hợp giữa các ngành, địa phương với các cơ quan chỉ đạo quản lý kịp thời thống nhất hơn.
Chắc chắn chúng ta sẽ nắm chắc được quyền chủ động thông tin.
Phê phán phản bác một cách sắc bén hơn các thông tin sai, luận điệu xuyên tạc chống phá Đảng.
Nhà nước ta, đập tan những mưu toan thâm độc cũng như làm tan rã những đồn đoán, suy diễn.
Làm được điều đó, chúng ta sẽ lấy lại niềm tin của công chúng đối với báo chí.
Làm được điều đó, báo chí cách mạng mới thực sự là lực lượng dẫn dắt, định hướng dư luận.
Đồng chí trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương cũng đề nghị năm 2015.
Hội Nhà báo Việt Nam cần phát hiện kịp thời, xử lý nghiêm khắc các sai phạm trong hoạt động báo chí.
Chặn đứng xử lý thật nghiêm khắc tình trạng báo hóa, tạp chí điện tử, trang thông tin điện tử.
Phê phán mạnh mẽ, quyết liệt về sự yếu kém, dễ dãi trong nghiệp vụ của những người viết báo, những cơ quan báo chí.
Nhân dịp này, 25 tập thể đã có thành tích xuất sắc trong thông tin, tuyên truyền.
Thực hiện nhiệm vụ chính trị năm 2018 đã được Ban Tuyên giáo Trung ương tặng bằng khen.